Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, quyết định bắt tạm giam hai nguyên cán bộ lãnh đạo.
Thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước, CDC Bình Phước, gồm ông Nguyễn Văn Sáu.
Nguyên giám đốc và ông Lê Thành Bắc, nguyên trưởng khoa dược.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố, bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Cũng tống đạt quyết định và thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của hai bị can trên.
Các quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước phê chuẩn.
Hai bị can vướng vòng lao lý do trong năm 2011 đã tham gia lập hồ sơ hợp thức việc đấu thầu mua sắm.
Sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thuận Giang.
Không đúng quy định của pháp luật, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước 5 tỷ đồng.